Quán karaoke. Khi các đối tượng chuẩn bị xông vào đánh nhân viên thì lực lượng công an đã kịp thời có mặt.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 8 đối tượng, thu giữ một bao ni lông.
Bên trong có chứa các loại dao, dựa, ống tuyếp, búa đẽo và nhiều tăng vật có liên quan.
Trong khi đó, công an thành phố Nha Trang đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức bầu cua.
Hoạt động phức tạp trên đường mùng 2 tháng 4, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã bắt quả tang 14 đối tượng đang tham gia đánh bạc trái phép bằng hình thức sóc bầu cua.
Tăng vật thu giữ gần 74 triệu đồng, 15 điện thoại di động và 6 xe máy các loại.
Theo điều tra ban đầu, sới bạc này đã tồn tại một thời gian và do Lê Thị Thông, 59 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Phước và Nguyễn Chí Lực, 36 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hòa đứng ra tổ chức.
Thu hút các con bạc trong vùng tham gia.
Với hành vi khai thác cát trái phép, hai bị can là Nguyễn Khắc Nhâm và Trần Văn Hòa.
Cùng chú tại huyện Hưng Nguyên vừa bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tại thời điểm bị bắt giữ, cả hai đối tượng trên đều không có giấy phép khai thác khoáng sản theo quy định.
Thuyền của Nguyễn Khắc Nhâm đang chứa khoảng 51 mét khối cát, còn thuyền của Trần Văn Hòa đang chứa khoảng 80 mét khối cát.
Theo các đối tượng khai nhận thì việc khai thác cát trên sông Lam diễn ra cả ngày lẫn đêm.
Chủ yếu là trong đêm tối nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Mỗi ngày thuyền của các đối tượng khai thác được hơn 100 mét khối cát.
Ngày 5 tháng 7, một số thông tin trên báo chí, mạng xã hội phản ánh về hoạt động khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Tại khu vực giáp danh giữa huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội với huyện Vĩnh Tường và huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã yêu cầu phòng cảnh sát đường thủy, cảnh sát môi trường phối hợp với công an huyện Phúc Thọ vào cuộc để xác minh làm rõ.
Bước đầu thu nhập kết quả như sau.
Tàu được cho là của lực lượng cảnh sát đường thủy neo đậu gần hai phương tiện đang sang tải cát tại khu vực trên.
Kết quả xác minh khẳng định không phải là tàu tuần tra của Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hà Nội.
Mà là của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tăng cường trong công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Và hai phương tiện trong clip mà thông tin cho rằng đang khai thác cát, thực chất là hoạt động trung chuyển sang tải từ phương tiện chở hàng này sang phương tiện khác.
Hoạt động của các phương tiện này đảm bảo theo các quy định của pháp luật.
Còn vào chiều qua, các đơn vị chức năng thành phố Hồ Chí Minh cho biết thi thể của hai nạn nhân trong vụ chìm xà lan trên.
đã được tìm ra
Sài Gòn đã được tìm thấy ngay gần khu vực xà lan bị đâm chìm.
Thi thể của thuyền trưởng và thuyền viên chiếc xà lan BTR 7759 tỉnh Bến Tre được tìm thấy khi trôi trên sông Sài Gòn, cách vị trí bị nạn khoảng 50 mét.
Các đơn vị tham gia cứu hộ đã đưa thi thể lên bờ bàn giao cho thân nhân người bị nạn.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 7, tại khu vực sông Sài Gòn, tàu Prosper chở container của Mông Cổ va chạm với xà lan BTR 7759 tỉnh Bến Tre.
Tải trọng 895 tấn.
Chở khoảng 600 mét khối cát.
Sau cú va chạm, xà lan bị chìm.
Trên xà lan có 3 người, trong đó một người được cứu sống bị thương nhẹ, hai người còn lại bị chìm cùng với phương tiện. Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.